Tại tỉnh Sóc Trăng, chiều nay công tác kiểm tra việc phòng chống bão của nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh cũng đã được thực hiện.
Trong đó có việc di rời dân, các trường cho học sinh nghỉ học và cho tàu thuyền về nơi trú ẩn an toàn trước khi bão đổ bộ vào bờ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sóc Trăng cho biết toàn tỉnh có 139.000 người dân trong và ngoài vùng đê bao biển phải di rời.
Đến 17 giờ cùng ngày đã di rời được 18.000 người trong vùng nguy hiểm, nhiều gia đình ven biển đã chẳng chống lại nhà cửa để ứng phó với bão.
Bên cạnh đó, toàn bộ 1.198 tàu thuyền, trong đó có 350 tàu đánh bắt xa bờ đã kết nối được liên lạc với các khu vực trú ẩn an toàn.
Các tàu đánh bắt gần bờ đã và đang về các khu vực Mỏ Ó, Bãi Giá, cảng cá Trần Dề, trú ẩn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cũng đã chỉ đạo tất cả các trường học trên địa bàn cho học sinh nghỉ học 2 ngày 25 và 26 tháng 12 để tránh bão.